Tổng thống Nga Vladimir Putin vào ngày 14 tháng 4 thừa nhận các lệnh trừng phạt đã làm đứt gãy ngành dầu mỏ, khí đốt, thu nhiều lợi nhuận của Nga, làm giảm giá trị xuất khẩu, tăng chi phí với ngành này.
Phát biểu tại cuộc họp với các quan chức chính phủ theo hình thức trực tuyến, ông Putin cho biết thu nhập từ xuất khẩu năng lượng của Nga đang căng thẳng và nhiều ngân hàng thuộc số quốc gia không thân thiện trì hoãn thanh toán các khoản tiền mặt.
Vấn đề cấp thiết nhất hiện nay là đứt gãy logistics xuất khẩu. Tổng thống Putin cho rằng nỗ lực của phương Tây nhằm thay thế năng lượng từ Nga sẽ tác động đến kinh tế toàn cầu, ảnh hưởng đặc biệt tiêu cực đến các quốc gia muốn gạt các nhà cung ứng Nga ra ngoài lề.
Tổng thống Nga dự báo việc châu Âu hướng đến nguồn cung ứng năng lượng từ các thị trường khác, nhất là Mỹ, sẽ làm giảm mức sống của người dân ở khu vực này, giảm cạnh tranh và hệ quả là chi phí giá năng lượng cao mà người tiêu dùng phải gánh chịu.
tổng thống nga dự báo việc châu âu hướng đến nguồn cung ứng năng lượng từ các thị trường khác nhất là mỹ sẽ làm giảm mức sống của người dân ở khu vực này giảm cạnh tranh và hệ quả là chi phí giá năng lượng cao mà người tiêu dùng phải gánh chịu